Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là tổ chức quan trọng trong thành viên mặt trận.
Nhằm thực hiện tốt chức năng giám sát, phát huy vai trò dân chủ, bảo vệ lợi ích công đoàn viên.
Báo cáo tổng kết công tác 9 tháng đầu năm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn cho biết, trong 9 tháng đầu năm, Tổng Liên đoàn đã có 71 văn bản tham gia ý kiến xây dựng các dự luật, nghị định, thông tư.
Tập trung vào xây dựng các văn bản hướng dẫn thực hiện nghị luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015.
Nhiều ý kiến của công đoàn đã được ban soạn thảo tiếp thu, góp phần bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Tại buổi làm việc, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã cùng nhau thảo luận để đề ra những mục tiêu mới.
Những đề án mới và cùng nhau chủ trì, tăng cường các hoạt động giám sát, phản biện xã hội.
Trong đó đẩy mạnh việc giám sát bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, đóng kinh phí công đoàn.